Chào buổi sáng quý vị khán giả, cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm đồng hành cùng với An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, dù đã lập đông được 10 ngày nhưng tại nhiều tỉnh thành ở khu vực Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội thì vẫn có nắng nóng, thậm chí là khá gay gắt vào trưa và chiều.
Đi ra đường vào những ngày này nếu không tính áo chống nắng thì hầu hết mọi người đều mặc áo cộc tay, thậm chí là khi ngủ chúng ta cũng phải bật điều hòa nữa.
Không biết là chúng ta có thể lý giải về tình trạng này như thế nào chị Bích Liên?
Vâng, thưa anh Trung Kiên cũng như là quý vị khán giả.
Theo nghiên cứu và quan sát của các chuyên gia khí hậu thì La Nina đang trong giai đoạn muộn, chuẩn bị chuyển sang pha trung tính.
Khi mà La Nina chuyển sang pha trung tính thì bắt đầu từ năm 2023, mưa và lạnh giảm chuyển sang giai đoạn ấm và khô.
Và bên cạnh đó thì vùng ảnh hưởng của La Nina không còn nằm ở trục phía vị tuyến cao.
Hiện tượng mưa và lạnh nằm ở trục dưới vĩ tuyến gần xích đạo.
Và từ Quảng Bình trở lên thì ít chịu ảnh hưởng của La Nina trong thời gian này nên thời tiết không lạnh lắm ạ.
Vâng, thì xem ra là mùa đông năm nay có vẻ như là rét đậm rét hại có thể giảm đi đúng không chị?
Vâng, đúng là năm nay thì số lượng những ngày nắng ấm thì sẽ tăng lên.
Trong khi đó thì số lượng những ngày mưa lạnh sẽ giảm đi.
Dù vẫn có nhưng ít hơn các năm khác và vẫn có thể có những đợt rét đậm, rét hại.
Nhưng nếu tính trung bình chung của những đợt lạnh ấy và cộng lại so với trung bình của nhiều năm trước thì sẽ không bằng.
Xác suất để có những đợt như thế cũng không nhiều.
Vì khi mà pha trung tính hoặc là Enino phổ biến thì cơ hội để tạo ra các đợt lạnh sẽ.
Dạ vâng, xin được cảm ơn chị Bích Liên với những lý giải vừa rồi.
Chúng tôi sẽ còn trở lại với thời tiết chi tiết cho các vùng trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ đã đến thời lượng cho những tin tức của đầu ngày mới.